Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới 18 giờ chiều nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 34 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 324 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 264 ca, chiếm 81.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 52 ca, chiếm 16%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 3 ca, chiếm 1%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 5 ca, chiếm 2%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.945 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 331 người, chiếm 4%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 5.187 người, chiếm 65%.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 2.427 người, chiếm 31%.